Hiện nay, Việt Nam đang là nước dẫn đầu Đông Nam Á về kim ngạch xuất khẩu thủy sản.
Và là nước đứng thứ tư trên thế giới về xuất khẩu thủy sản sau Na Uy, Trung Quốc và Liên bang Nga.
Theo Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sản lượng thủy sản năm 2018 đạt hơn 7,4 triệu tấn, nuôi trồng thủy sản đạt hơn 3,89 triệu tấn.
Cơ cấu sản lượng thủy sản có bước chuyển dịch tích cực.
Tỷ trọng sản lượng nuôi trồng tăng từ 31% năm 1995 lên hơn 50.
Năm 2018. Đến nay, sản phẩm thủy sản của Việt Nam đã xuất khẩu tới hơn 170 thị trường.
Kim ngạch xuất khẩu năm 2019 đạt trên 9 tỷ đô la Mỹ, mức cao nhất từ trước tới nay.
Năm 2019, ngành thủy sản quyết tâm giữ vững vị thế và ngày càng phát triển.
Để đưa Việt Nam vào vị trí các nước xuất khẩu thủy sản lớn.